Nhận lời mời của Tổng Bí thư Ban Chấp hành Trung ương Đảng Cộng sản Trung Quốc.
Chủ tịch nước Cộng hòa Nhân dân Trung Hoa Tập Cận Bình.
Vào sáng ngày hôm nay 30 tháng 10, Tổng Bí thư Ban Chấp hành Trung ương Đảng Cộng sản Việt Nam.
Nguyễn Phú Trọng và đoàn đại biểu cấp cao Việt Nam rời Hà Nội đi thăm chính thức.
Nước Cộng hòa Nhân dân Trung Hoa từ ngày 30 tháng 10 đến ngày 1 tháng 11 năm 2022.
Chủ tịch nước Nguyễn Xuân Phúc, Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính.
Và các đồng chí lãnh đạo Đảng, Nhà nước ra sân bay tiễn Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng và đoàn.
Tham gia đoàn có các đồng chí.
Ủy viên Bộ Chính trị, Thường trực Ban Bí thư Võ Văn Thưởng.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, trưởng Ban Tổ chức Trung ương Trương Thị Mai.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, Trưởng ban Nội chính Trung ương Phan Đình Trạc.
Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Chủ tịch Thường trực Quốc hội Trần Thanh Mẫn.
Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an.
Đại tướng Phan Văn Giang, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Quốc phòng.
Đồng chí Đỗ Văn Chiến, Bí thư Trung ương Đảng, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Đồng chí Lê Minh Hưng, Bí thư Trung ương Đảng, Chánh Văn phòng Trung ương Đảng.
Đồng chí Lê Minh Khái, Bí thư Trung ương Đảng, Phó Thủ tướng Chính phủ.
Đồng chí Ủy viên Trung ương Đảng là Bộ trưởng, Bí thư Tỉnh ủy, trợ lý Tổng Bí thư.
Và đại sứ đặc mệnh toàn quyền nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam.
Tại nước Cộng hòa Nhân dân Trung Hoa.
Vào lúc 13 h 20 phút theo giờ địa phương, tức 12 h 20 phút theo giờ Hà Nội cùng ngày.
Tổng Bí thư Ban Chấp hành Trung ương Đảng Cộng sản Việt Nam Nguyễn Phú Trọng.
Và đoàn đại biểu cấp cao Việt Nam đã đến thủ đô Bắc Kinh của Trung Quốc.
Bắt đầu chuyến thăm chính thức nước Cộng hòa Nhân dân Trung Hoa.
Theo lời mời của Tổng Bí thư Ban Chấp hành Trung ương Đảng Cộng sản Trung Quốc.
Chủ tịch nước Cộng hòa Nhân dân Trung Hoa Tập Cận Bình.
Đón Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng và đoàn đại biểu cấp cao Việt Nam.
Tại sân bay Bắc Kinh có đồng chí Lưu Kiến Siêu.
Trưởng ban liên lạc đối ngoại Trung ương Đảng Cộng sản Trung Quốc.
Đại sứ Việt Nam tại Trung Quốc Phạm Sao Mai.
Cùng một số cán bộ đại sứ quán tại Trung Quốc.
Chuyến thăm chính thức Cộng hòa Nhân dân Trung Hoa của Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng.
Nhằm đề cao đường lối đối ngoại.
Trong đó khẳng định chủ trương nhất quán của Việt Nam.
Coi trọng quan hệ với Trung Quốc là ưu tiên hàng đầu trong chính sách đối ngoại.
Mong muốn phát triển lâu dài, ổn định, ngày càng hiệu quả.
Thực chất theo tinh thần nhận thức chung của lãnh đạo cấp cao hai đảng, hai nước.
Đồng thời làm rõ những quan tâm, lập trường đúng đắn, các lợi ích chính đáng của Việt Nam.
Cùng với đó, chuyến thăm cũng thể hiện sự ủng hộ.
Đối với những tư tưởng và đường lối phát triển của Đại hội 20 Đảng Cộng sản Trung Quốc.
Có lợi cho hòa bình, hợp tác, phát triển.
Vị trí hạt nhân lãnh đạo của Tổng Bí thư Tập Cận Bình được Đảng Cộng sản Trung Quốc xác lập.
Đồng thời thúc đẩy chính sách của Trung Quốc về hữu nghị hợp tác với Việt Nam.
Ủng hộ Việt Nam phát triển, có vị thế quốc tế ngày càng cao.
Thực hiện thắng lợi nghị quyết Đại hội 13 của Đảng.
Theo chương trình, ngày mai ngày 31 tháng 10.
Lễ đón chính thức Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng sẽ được tổ chức trọng thể.
Tại Đại lễ đường Nhân dân Bắc Kinh.
Do Tổng Bí thư Ban Chấp hành Trung ương Đảng Cộng sản Trung Quốc.
Chủ tịch nước Cộng hòa Nhân dân Trung Hoa Tập Cận Bình chủ trì.
Ngay sau lễ đón, Tổng bí thư hai nước sẽ tiến hành hội đàm cấp cao.
Và chứng kiến lễ ký kết nhiều văn kiện quan trọng.